Nay, các bác sĩ đã áp dụng phương pháp kích thích từ trường xuyên sọ để điều trị mất ngủ. Phương pháp này được đánh giá là mang lại nhiều kết quả tích cực cho người bệnh. Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể chia sẻ về vai trò của kích thích từ trường xuyên sọ trong việc điều trị bệnh lý mất ngủ?
Điều trị bằng từ trường xuyên sọ là một cái phương pháp được ứng dụng trên thế giới hiện nay.
Và những năm gần đây thì càng ngày càng được ứng dụng nhiều trong hỗ trợ điều trị giấc ngủ.
Hiệu quả của điều trị giấc ngủ bằng từ trường xuyên sọ đã được chứng minh qua rất là nhiều nghiên cứu.
Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng là nếu mà dùng kích thích từ trường xuyên sọ kết hợp với các cái thuốc điều trị.
Thì sẽ giúp làm rút ngắn cái thời gian đi vào giấc ngủ, nâng cao cái tổng thời lượng giấc ngủ, từ đó nâng cao chất lượng, hiệu quả giấc ngủ của người bệnh.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì có phải là trường hợp mất ngủ nào thì chúng ta cũng có thể áp dụng được phương pháp này hay không ạ?
Đứng trước một trường hợp mất ngủ thì người bác sĩ sẽ luôn luôn cần phải loại trừ các cái nguyên nhân mất ngủ thực tổn.
Ví dụ như là có rối loạn nội tiết đi kèm hay không, đặc biệt là trong bệnh lý tuyến giáp.
Nếu loại trừ được hết các nguyên nhân thương tổn đấy rồi thì các cái trường hợp rối loạn giấc ngủ mà có thể điều trị bằng từ trường xuyên sọ thì vẫn rất là đa dạng.
Có thể kể đến như là mất ngủ nguyên phát, mất ngủ trong bệnh lý trầm cảm, mất ngủ trên người bệnh Parkinson, hoặc là hội chứng chân không yên, hoặc là chứng ngủ rũ.
Lúc đó thì từ trường xuyên sọ sẽ kết hợp cùng với thuốc như một cái trị liệu để góp phần nâng cao cái hiệu quả điều trị.
Một câu hỏi được rất nhiều quý vị khán giả quan tâm đó là thời gian cho mỗi phiên điều trị từ trường xuyên sọ thì sẽ diễn ra trong khoảng bao lâu?
Thời gian cho mỗi buổi phiên điều trị từ trường xuyên sọ thường kéo dài từ 30 đến 40 phút.
Và thậm chí là có những người bệnh thì sau khi kết thúc phiên điều trị rồi thì sẽ cần có tư vấn để một cái liệu trình điều trị có thể từ 10 đến 15 phiên để đạt được cái hiệu quả tối đa và để duy trì được cái hiệu quả này sau khi mà kết thúc cái liệu trình.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì người bệnh sẽ cần lưu ý gì trong việc trước và sau quá trình điều trị từ trường xuyên sọ?
Kích thích bằng từ trường xuyên sọ nhìn chung là một phương pháp điều trị rất là an toàn, rất là ít tác dụng phụ.
Người bệnh không cần phải chú ý đặc biệt nhiều, tuy nhiên là sẽ có một vài điểm nho nhỏ để người bệnh cần phải lưu tâm trước khi đến viện điều trị.
Thứ nhất là trước khi điều trị bằng từ trường xuyên sọ thì người bệnh vẫn cần được thăm khám bởi bác sĩ chuyên khoa để xem là có thực sự có chỉ định để điều trị bằng từ trường xuyên sọ hay không.
Thứ hai là sau khi có chỉ định rồi thì người bệnh lại phải tiếp tục khảo sát bằng một bộ câu hỏi để xem là họ có mắc phải những cái chống chỉ định của phương pháp này hay không.
Có thể kể đến ví dụ như là người bệnh có dị vật hay là cấy ghép các cái vật liệu kim loại ở vùng nội sọ, hoặc là người bệnh đang có thai.
Bởi vì cái kỹ thuật này cũng không khuyến cáo kích thích ở vùng đầu, vùng bụng và vùng ngực của phụ nữ có thai.
Trong quá trình điều trị thì người bệnh sẽ cần, trước khi điều trị người bệnh vẫn cần ăn.
Uống đầy đủ, không dùng các chất kích thích.
Ngoài ra thì tốt nhất là ngủ đủ giấc và liên hệ bác sĩ trước khi quá trình điều trị.
Trong quá trình điều trị thì người bệnh sẽ cần phải được đo các cái dấu hiệu sinh tồn, đạt đủ các cái dấu hiệu sinh tồn an toàn.
Thì mình sẽ có thể thực hiện phiên điều trị khoảng 30 đến 40 phút.
Và sau khi kết thúc phiên điều trị rồi thì gần như người bệnh sẽ phải cần đo lại các cái dấu hiệu sinh tồn một lần nữa.
Và nếu mà không có vấn đề gì thì người bệnh có thể ra về sau khoảng 10 đến 15 phút nghỉ ngơi. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Kích thích từ trường xuyên sọ là một liệu

Của các tế bào thần kinh bệnh lý. Đây là một tiến bộ khoa học mới nhất trong điều trị các bệnh lý. Ứng dụng thử nghiệm của máy kích thích từ trường xuyên sọ TMS trong điều trị mất ngủ mang lại những ưu điểm.
Như hạn chế các tác dụng phụ thường gặp ở các bệnh nhân nhạy cảm hoặc không dung nạp được thuốc.
Điều trị không gây biến chứng ảnh hưởng đến hệ thần kinh trung ương.
Sau một vài phiên trị liệu đầu tiên, đã có thể thấy được hiệu quả điều trị trong quá trình bệnh nhân đi vào giấc ngủ, dễ ngủ, ngủ ngon và sâu hơn.
Phục hồi đáng kể các vấn đề sức khỏe thể chất và tinh thần liên quan đến trầm cảm, Parkinson, đau mãn tính.
Bất kỳ người bệnh nào bị mất ngủ đều có thể đến thăm khám tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, trao đổi với các chuyên gia bác sĩ để trải nghiệm giải pháp điều trị mới này. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày.